Chỉ còn vài ngày nữa là đến Tết Nguyên đán.
Trong khi đang tất bật chuẩn bị nguồn hàng phục vụ thị trường Tết.
Nhiều chợ đầu mối tại thành phố Hồ Chí Minh còn phải lo cạnh tranh trong kinh doanh.
Với các chợ cóc mọc tự phát ngay tại khu vực chợ đầu mối.
Không chỉ ảnh hưởng tới việc kinh doanh của các thương lái.
Các chợ tự phát này còn gây nhiều lo ngại về trật tự giao thông.
Vệ sinh môi trường và không bảo đảm an toàn vệ sinh thực phẩm.
Chợ tự phát nằm tại đường 36 m, cách chưa đầy 2 cây số từ đường Nguyễn Văn Linh.
Đi vào chợ đầu mối Bình Điền, quận 8.
Một trong những chợ đầu mối nông sản, thực phẩm chủ lực của thành phố Hồ Chí Minh.
Chợ tự phát nên người bán chẳng phải chịu khoản thuế phí nào.
Lại nằm chắn đường vào chợ đầu mối nên thu hút một lượng lớn khách hàng của chợ đầu mối.
Nhất là khách mua lẻ.
Điều này đang gây bức xúc cho các tiểu thương chợ Bình Điền.
Khi gặp sự cạnh tranh không lành mạnh.
Từ lúc mà cái đường 36 ngoài mà nó bán thì ở đây là mua bán cạnh tranh dữ lắm.
Không có thuận tiện, tại vì nó bán là không có.
Đồng thế nào hết trơn.
Ngoài đường nó bán tràn lan hết à.
Cái thứ nhất là bán tràn lan, mình bán không có được gì hết trơn.
Như chị thấy là từ tối tới sáng là không ai mà vô trong đây mua một ký chanh lẻ nào.
Mặc dù thành phố Hồ Chí Minh đã có chủ trương dẹp bỏ chợ cóc.
Chợ tự phát trên địa bàn.
Nhưng đây là việc không dễ dàng.
Bởi có cầu ắt có cung.
Khi một bộ phận lớn người dân vẫn còn thói quen mua sắm lề đường.
Để bảo đảm hoạt động kinh doanh của các chợ đầu mối.
Chợ chính quy cũng là phần nào bảo đảm chất lượng.
An toàn vệ sinh thực phẩm đối với nguồn hàng cung cấp cho thị trường tp hcm.
Trước mắt cần chấn chỉnh ngay các chợ cóc mọc ngay chợ đầu mối.
Mạo danh nguồn hàng chợ đầu mối trong kinh doanh.